Lai Châu là một tỉnh có số người nghiện ma túy cao.
Theo thống kê đến thời điểm hiện tại, Lai Châu có trên 3.000 người nghiện ma túy.
Để giúp người nghiện ma túy cai nghiện thành công, sớm tái hòa nhập với cộng đồng.
Tỉnh Lai Châu đã thành lập nhiều cơ sở điều trị và cấp phát thuốc methadone miễn phí.
Phương pháp điều trị này không chỉ làm giảm tỷ lệ người nghiện các chất ma túy và lây nhiễm HIV/AIDS.
Mà còn góp phần bảo đảm an ninh trật tự và an sinh xã hội. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại huyện Phong Thổ hiện có 8 cơ sở cấp phát thuốc điều trị bằng methadone.
Chủ yếu tập trung tại các địa xã biên giới với gần 500 người tham gia điều trị.
Nhờ được các cán bộ y bác sĩ tận tình tư vấn và kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Mà hầu hết các bệnh nhân nằm trong chương trình điều trị đều tham gia uống thuốc đảm bảo quy trình điều trị.
Nhiều người đã ngừng sử dụng ma túy, phục hồi sức khỏe và tham gia tích cực vào lao động sản xuất, cải thiện đời sống.
Thường em đến buổi sáng, và một ngày một lần anh ạ.
Em thấy cái hiệu quả của nó, em đi làm bình thường cả ngày không thấy nhớ, không thấy thèm nữa.
Em thấy là sau khi điều trị methadone thì em thấy bệnh nhân là cái nguy cơ ấy, giảm cái lây nhiễm HIV.
Viêm gan B, C là giảm hẳn đi này.
Thứ hai nữa là cái trộm cắp tài sản ấy, là em cũng thấy giảm tối thiểu.
Và cái thứ ba nữa là cái mâu thuẫn gia đình của bệnh nhân ấy, là em thấy là không còn nữa.
Cái thứ tư nữa thì em thấy điều trị methadone này thì bệnh nhân ăn ngon ngủ ngon nên là bệnh nhân điều trị rất là tuân thủ.
Sau hơn 5 năm triển khai chương trình cai nghiện ma túy bằng uống thuốc methadone thay thế.
Đến thời điểm hiện tại, số người tham gia điều trị methadone ở tỉnh Lai Châu là hơn 2.000 người.
Đạt hơn 63% so số người nghiện trên địa bàn toàn tỉnh.
Người nghiện ma túy được vào điều trị methadone duy trì trên 12 tháng.
Không có dấu hiệu sử dụng các chất ma túy đạt hơn 88%.
Tỷ lệ lây nhiễm HIV, tỷ lệ dùng chung bơm kim tiêm, bệnh nhân có hành vi vi phạm pháp luật đều giảm.
Điều này cho thấy hiệu quả của chương trình điều trị cai nghiện bằng methadone ở tỉnh Lai Châu.
Để cái hoạt động điều trị methadone cho những người nghiện ma túy nó được tốt hơn.
Thì cần phải có sự phối kết hợp chặt chẽ giữa các ngành có liên quan và các địa phương.
Trước hết, các địa phương phải tích cực tuyên truyền để cho những người nghiện.
Người ta không còn kỳ thị nữa.
Cái thứ hai là đối với các ngành chức năng, ví dụ như là bên bảo hiểm xã hội.
Bên công an thì cũng phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Có thể nói việc Lai Châu triển khai đồng bộ có hiệu quả chương trình điều trị cai nghiện.
Ma túy bằng methadone như một mũi tên trúng nhiều đích.
Hạn chế tình trạng lây nhiễm HIV, giúp người nghiện từ bỏ dần ma túy.
Nâng cao chất lượng cuộc sống, giảm chi phí và gánh nặng cho gia đình.
Cũng như giảm nguy cơ phạm pháp, góp phần quan trọng vào ổn định chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tạo điều kiện cho kinh tế xã hội phát triển.